Hiệp định Đối tác Kinh tế Toàn diện khu vực có thể sẽ được ký kết trong năm nay.
Đây là dự báo của Thái Lan sau khi nhận thấy các tín hiệu tích cực trong tiến trình đàm phán vốn.
Đang được đẩy nhanh nhờ hình thức hội nghị trực tuyến trong thời gian đại dịch.
Theo Chủ tịch Ủy ban đàm phán thương mại RCEP của Thái Lan, dịch COVID-19 trên thực tế.
Không làm trì hoãn RCEP như nhiều người lo lắng, mà ngược lại còn giúp đàm phán diễn ra nhanh.
Và tập trung hơn do được tiến hành trực tuyến và cắt giảm thời gian đi lại.
Với việc chỉ còn lại một số ít vấn đề chưa nhất trí, các cuộc đàm phán dự kiến sẽ đến đích.
Và một thỏa thuận sẽ được ký kết vào cuối năm nay.
Hiện tiến trình đàm phán RCEP chỉ còn một vấn đề đáng chú ý là Ấn Độ vẫn chưa đưa ra phản hồi chính thức.
Trước đề xuất quay trở lại đang được 15 nước thành viên đàm phán đưa ra.